Xin kính chào quý vị và các bạn.
Từ ngày mai khi chịu tác động của không khí lạnh, tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ sẽ có mưa rào rải rác.
Cục bộ có mưa to, cùng nền nhiệt độ tại đây sẽ giảm dần.
Sau đó sang ngày 20, khi nằm trọn trong khối không khí lạnh, thời tiết sẽ tạnh ráo hơn, nhưng nền nhiệt độ vẫn trong xu hướng giảm.
Đến ngày 21 sẽ lập lại tình trạng sương mù, có mưa nhỏ cùng nền nhiệt độ tăng nhẹ khi không khí lạnh tại đây suy yếu.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, trong ngày mai cũng có mưa rào rải rác cùng nền nhiệt độ giảm dần khi chịu tác động của không khí lạnh.
Sang ngày 20 tại đây cũng giảm mưa khi nằm sâu trong khối không khí lạnh.
Tới ngày 21, khu vực này sẽ duy trì tình trạng sương mù, mưa nhỏ vào lúc sáng sớm, cùng nền nhiệt độ sẽ tăng nhẹ do không khí lạnh suy yếu.
Ven biển Trung Bộ, khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế cũng chịu ảnh hưởng của khối không khí lạnh.
Nên xuất hiện mưa rào và rông trong ngày mai. Sau đó vùng mưa sẽ di chuyển dần xuống phía Nam.
Còn về nhiệt độ, tại khu vực này cũng sẽ giảm nhẹ trong ngày 20 tháng 3.
Khu vực Đà Nẵng đến Ninh Thuận, Bình Thuận trong ngày mai sẽ chỉ có mưa vài nơi.
Đến ngày 20 thì vùng mưa sẽ từ phía Bắc lan xuống khu vực Phú Yên và Khánh Hòa.
Còn về nhiệt độ tại đây sẽ giảm nhẹ trong ngày 20 và ngày 21 tháng 3.
Đến với khu vực Tây Nguyên, thời tiết trong 3 ngày tới vẫn duy trì trạng thái ổn định.
Hầu như là không mưa, ban ngày trời nắng, cục bộ có nắng nóng trên mức là 34 độ.
Tại các tỉnh thành Nam Bộ cũng phổ biến tạnh giáo và có nắng nhiều.
Cùng nền nhiệt độ giao động là từ 22 cho đến 35 độ.
Riêng khu vực miền Đông của Nam Bộ có nắng nóng với mức nhiệt là 35 đến 37 độ.